Như mọi năm, đến thời điểm này, những người làm nghề ở các làng nghề đúc tượng ông Công ông Táo, hoa giấy, hoa tươi.
Phục vụ nhu cầu tâm linh ở Thừa Thiên Huế đã tất bật rộn ràng trở lại.
Năm nay mưa thuận gió hòa, hàng làm ra bán được giá nên bà con ở các làng nghề đều rất phấn khởi.
Tượng ông Công ông Táo, hoa giấy, hoa tươi đều là những mặt hàng góp mặt trong gia đình người Huế từ những ngày trước Tết.
Tượng đất nung của làng Địa Linh, xã Hương Vinh có mặt trong lễ tiễn ông Công ông Táo lên trời.
Hoa giấy của làng Thanh Tiên được bày đặt trang trọng ở trang ông trang bà, am cảnh và ông Táo.
Hoa tươi làng Mậu Tài, Thanh Tiên, xã Phú Mậu góp mặt trên mâm cúng từ rằm tháng Chạp, cúng đưa ông Táo, cúng tất niên, đón giao thừa.
Tất cả đều phục vụ cho nhu cầu tâm linh của người Huế và được người các làng nghề bắt tay tạo tác chăm sóc từ nhiều tháng trước.
Càng đến gần ngày Tết, không khí ở các làng nghề càng gấp rút tất bật.
Năm nay thời tiết ổn định, bên cạnh những giống hoa cúc truyền thống, người dân ở làng hoa lớn nhất ở Thừa Thiên Huế đã cho trồng nhiều giống hoa mới được bà con du nhập về từ nhiều nơi khác.
Những giống hoa này bước đầu đã thích nghi được với vùng đất, hứa hẹn mang đến cho bà con nguồn thu nhập tốt hơn. Có bà con mà trồng hoa Tết năm nay là khá thuận lợi, nhìn chung còn là hơn 20 ngày nữa thì có là khả năng thì cái là hoa sẽ nở là kịp trong cái dịp Tết.
Ngày Tết là dịp để nghỉ ngơi, để hướng về cội nguồn. Và ở Huế, mỗi khi nhìn thấy những phẩm vật của các làng nghề Địa Linh, Thanh Tiên, Mậu Tài.
Bên hè phố, cửa chợ là biết ngay đã đến lúc phải sửa soạn bàn thờ hướng về tổ tiên, sẵn sàng đón một cái Tết ấm cúng bên người thân, gia đình.